Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an thành phố Lào Cai.
Đã tổ chức hoạt động tuyên truyền trải nghiệm thực hành chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho các em học sinh và nhân dân trên địa bàn.
Trong thời gian 2 ngày 16 và 17 tháng 3 năm 2024, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với công an thành phố Lào Cai đã tổ chức một số hoạt động trải nghiệm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại hai địa điểm, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 2 thuộc tổ 11, phường Pom Hán, thành phố Lào Cai.
Và cụm trường liên cấp thành phố Lào Cai.
Tại buổi trải nghiệm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã chia sẻ hướng dẫn kiến thức, kỹ năng.
Xử lý các tình huống cháy nổ và kỹ năng thoát nạn khi xảy ra cháy tại nhà ở hộ gia đình, nơi tập trung đông người.
Giới thiệu trang thiết bị phương tiện chiến đấu hiện đại của cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Buổi trải nghiệm nhằm giới thiệu cho người dân, học sinh, sinh viên các kiến thức pháp luật và các biện pháp đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, trọng tâm là hướng dẫn kỹ năng xử lý các tình huống cháy nổ và kỹ năng thoát nạn.
Khi xảy ra cháy tại nhà ở hộ gia đình, nhà trung cư, nơi tập trung đông người, sử dụng phương tiện phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Giới thiệu các trang thiết bị, phương tiện chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.